Biện pháp phong tỏa sẽ không được dỡ bỏ đồng bộ mà theo từng giai đoạn tương ứng với nguy cơ thực tế.